Hôm qua ngày 25 tháng 3, tỉnh Khánh Hòa quyết định đóng cửa tạm thời các cơ sở kinh doanh dịch vụ không cần thiết như quán bar, vũ trường, karaoke, rạp chiếu phim và sân vận động, trừ các cơ sở kinh doanh dịch vụ mặt hàng thiết yếu.
Cùng ngày, các khu du lịch cũng đều ngừng đón khách cho đến khi có thông báo mới, nhằm hạn chế tối đa việc tụ tập đông người, giảm thiểu việc có thể lây lan virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.